các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó là Phạm Thị Thoa ở xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 3, một tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang làm nhiệm vụ thì phát hiện Thoa điều khiển xe máy chở hàng cồng kềnh và lắp biển kiểm soát không đúng quy định.
Nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Lúc này chị Thoa không xuất trình được giấy phép lái xe và giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Nên tổ công tác đã lập biên bản.
Tuy nhiên, khi lập xong biên bản, Thoa không chịu ký và còn dùng điện thoại quay phim lại tổ công tác.
Đến chiều cùng ngày, Thoa đã đăng tải những hình ảnh và lời lẽ xuyên tạc bôi nhọ tổ tuần tra lên mạng Facebook cá nhân.
Nổ súng vào nhà dân khiến một người bị thương, sau đó các đối tượng lên xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Nhưng đã bị camera của gia đình ghi lại. Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Hải Phòng.
Hiện lực lượng chức năng đang tích cực điều tra xác minh vụ nổ súng này.
Theo gia đình của nạn nhân, vào thời điểm nổ súng có 7 thanh niên.
Trong đó có một người quen biết với con của nạn nhân đi trên ba chiếc xe máy.
Sau khi gây gổ, một tên trong nhóm đã rút súng bắn nhiều nhát vào nhà nạn nhân.
Trong đó có một viên đạn xuyên qua đùi gây thương tích nặng cho nữ chủ nhà.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Việt Tiệp Hải Phòng.
Sau khi gây án, các đối tượng lên xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan điều tra đang kêu gọi các đối tượng nổ súng vào nhà dân ra đầu thú.
Ngày 2 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Tăng Anh Tuấn, trú tại xã Trường An, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó nghi ngờ anh Nguyễn Hoàng Minh bắt trộm gà của mình nên vào khoảng 20 h ngày 18 tháng 2.
Tuấn mang theo cây kéo đi tìm anh Minh để nói chuyện.
Khi đến nhà anh Minh thì giữa hai người xảy ra cự cãi.
Tuấn lấy cây kéo đâm nhiều nhát vào vùng ngực làm anh Minh.
Bị thương nặng và chảy nhiều máu.
Qua giám định, tỷ lệ thương tật của nạn nhân là 43.
Sau khi gây án, Tuấn đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường và bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 30 tháng 3, Tuấn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tạm giữ đối tượng Vũ Thị Loan.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 3, tại đường 491 thuộc thôn 5.
Xã Đinh Xá, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Loan.
Đang tàng trữ trái phép gần 15 gram ma túy đá, trên 18 gram heroin, thu giữ 7,5 triệu đồng.
Và một điện thoại di động. Bước đầu Loan khai nhận số ma túy trên mua về để sử dụng.
Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi tới Y tế Tiền Giang yêu cầu xác minh và báo cáo thông tin.
Các trường hợp được phát thuốc Misoprostol 200, loại thuốc dùng để đình chỉ thai cho thai phụ dưỡng thai.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh Tiền Giang khẩn trương kiểm tra xác minh sự việc nêu trên.
Gửi báo cáo nhanh về Bộ Y tế trước ngày 5 tháng 4 năm 2018 và yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Tân Phước.
Cùng các cá nhân liên quan nghiêm túc kiểm điểm, báo cáo trung thực các thông tin về vụ việc.
Văn bản này nhấn mạnh việc xử lý nghiêm các tập thể cá nhân có sai phạm quy chế chuyên môn nếu có.
Theo quy định hiện hành. Bộ Y tế cũng yêu cầu Sở Y tế tỉnh Tiền Giang chỉ đạo tất cả các cơ sở y tế.
Trong tỉnh rà soát việc tuân thủ các quy trình kê đơn phát thuốc theo các quy định hiện hành về an toàn dược.
Gần vòng xoay ngã tư Hữu Định thuộc ấp Hữu Chiến, xã Hữu Định, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm một người chết.
Theo một số người dân có mặt tại hiện trường cho biết, anh Lê Thành Nhân lái xe mang biển kiểm soát 71 B1.
Hướng từ vòng xoay Hữu Định về khu công nghiệp Giao Long. Khi đi đến khu vực trên, do chạy xe với tốc độ cao.
Và không làm chủ được tay lái.
Đã tông vào giải phân cách trượt dài hơn 10 mét, làm anh Nhân tử vong tại chỗ, chiếc xe máy bị hư hỏng nhẹ.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.